Theo thống kê của Hội Môi giới Bất động sản Việt Nam, hầu hết các doanh nghiệp lớn và vừa đều có kế hoạch đầu tư về các tỉnh.
Thay vì chỉ tập trung tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh như những năm qua.
Mặc dù cơ hội mở ra rất lớn, nhưng bên cạnh đó thì vẫn tồn tại không ít những rủi ro.
Theo thống kê 6 tháng đầu năm 2019, xu hướng nhà đầu tư đổ về thị trường các tỉnh săn quỹ đất triển khai dự án đã bùng nổ.
Mặc dù cơ hội mở ra lớn song không ít những rủi ro vẫn tiềm ẩn.
Ví dụ như các dự án tự phân lô bán nền, xây dựng sai phép, không phép hoặc bán lúa non.
Tức là dự án chưa đủ điều kiện pháp lý đã mang ra mở bán.
Đơn cử như giữa tháng 6 vừa qua, vụ cưỡng chế dự án ma của công ty Alibaba tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Gây chấn động bởi hình thức tự vẽ dự án ma rồi giao bán rầm rộ của công ty này.
Tình trạng này cũng trở nên phổ biến ở các tỉnh như Đồng Nai, Bình Dương.
Tháng 6 vừa qua, tỉnh Bình Thuận phải ra cảnh báo với 4 dự án bất động sản bán lúa non.
Chưa có giấy phép xây dựng hoặc chưa đủ tính pháp lý nhưng đã giao bán rầm rộ.
Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng cũng lên tiếng cảnh báo khách hàng về việc đặt cọc giữ chỗ.
Tại các dự án nhà đất ở phía Bắc, thị trường bất động sản tại Thái Nguyên, Bắc Ninh.
Cũng xuất hiện tình trạng giao bán nhà trên giấy gây rủi ro cho khách hàng.
Cá biệt, một số địa phương còn xuất hiện tình trạng xây dựng không phép, sai phép.